Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ và lãnh đạo chủ chốt các ban ngành địa phương của tỉnh Bắc Ninh. 9.
Tháng năm 2018, tốc độ tăng trưởng kinh tế tỉnh Bắc Ninh ước đạt 13,8%, cao gần gấp 2 lần mức tăng ước tính của cả nước 6.
Công nghiệp, xây dựng tiếp tục là đầu tàu tăng trưởng của tỉnh. Giá trị xuất khẩu ước đạt 27 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu ước đạt 19,37 tỷ đô la Mỹ.
Thu ngân sách nhà nước đứng thứ 10 cả nước, ước đạt 21.506 tỷ, tăng 25% so với cùng kỳ năm trước.
Hết tháng 10, thu nội địa của tỉnh Bắc Ninh sẽ hoàn thành kế hoạch năm.
Dù có diện tích tự nhiên nhỏ, nhưng hiện Bắc Ninh đứng thứ tư cả nước về quy mô kinh tế, thứ năm về thu hút vốn đầu tư trực tiếp.
Nước ngoài FDI.
Chúc mừng tỉnh Bắc Ninh đã hoàn thành 12 trên 26 chỉ tiêu cho cả nhiệm kỳ.
Nhưng Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, 2 năm còn lại sẽ còn nhiều nhiệm vụ nặng nề nên Bắc Ninh không được chủ quan.
Bắc Ninh không nên tự thỏa mãn, không nên cứ dựa vào lợi thế tự nhiên, phải vươn lên và duy trì được lợi thế tiềm năng giúp cho phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý khi phát triển kinh tế, Bắc Ninh cần dựa vào chất lượng, không chỉ dựa vào số lượng.

Các doanh nghiệp trong nước vào cái chuỗi giá trị của doanh nghiệp FDI đầu tư tại Bắc Ninh cũng như là các cái thành phần kinh tế tư nhân khác rất là quan trọng.
Đánh giá Bắc Ninh đã làm tốt công tác xây dựng Đảng, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bắc Ninh phải không ngừng đổi mới, nâng cao sức chiến đấu của Đảng, chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trung ương vừa ban hành quy định về nêu gương, Đảng bộ Bắc Ninh cần sớm triển khai quy định mới về nêu gương.
Từ tỉnh ủy tới các tri bộ cơ sở, đảng viên.
Bên cạnh đó, Bắc Ninh cần tiếp tục chú trọng nắm bắt tư tưởng, dư luận xã hội, trong đó có người lao động và nhà đầu tư nước ngoài.
Từ đó có giải pháp kịp thời trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Đảng phải lãnh đạo quần chúng, lãnh đạo cái tình hình của cái địa phương mình đó, để cho nhân dân thông hiểu được chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Và nó tạo một cái sự.
Thống nhất, đồng thuận cao và ổn định chính trị trên địa bàn.
Cũng phải chú ý xây dựng các cái tổ chức đảng trong các cái doanh nghiệp, doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Để cho tổ chức Đảng chúng ta nắm được quần chúng, nắm được tư tưởng tình cảm của người lao động ở đây.
Về các kiến nghị của Bắc Ninh, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội ủng hộ Bắc Ninh phấn đấu.
nỗ lực thực hiện kết luận của thủ tướng
Hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ về việc xây dựng thành phố Bắc Ninh thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Với đề nghị chính sách đặc thù về ngân sách của tỉnh Bắc Ninh, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội phối hợp với Bộ Tài chính và đề nghị Chính phủ có tờ trình trên cơ sở quy định của pháp luật.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm làm việc tại công ty Samsung Display Việt Nam, thăm khu nhà ở của công nhân và công trình an sinh xã hội của Samsung Display.
Việt Nam tại khu công nghiệp Yên Phong, thăm và tặng quà các cụ cao tuổi tại xã Tam Giang, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.